Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất liên quan đến bé gái 3 tuổi bị găm đinh. Mới đây, thông tin mới nhất chúng tôi nhận được đó chính là tình hình sức khỏe.

Nhiều người cầu chúc và mong em vượt qua cửa tử. Bé gái bị găm đinh đang có tiến triển. Ngày 24 tháng 1, bà Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn cho biết.
Các bác sĩ vẫn đang điều trị tích cực cho bé Đỗ Ngọc A, 3 tuổi ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Bị găm đinh vào đầu. Hiện bệnh nhi được điều trị tại khoa hồi sức cấp cứu nhi của bệnh viện.
Chị Nguyễn Thanh Huyền Anh, bác dâu của bé gái Ngọc A trao đổi với báo chí cho biết.
Hiện gia đình vẫn luôn túc trực, thay nhau chăm sóc cho bé Ngọc A tại bệnh viện.
Chị Huyền Anh bức xúc, điều khiến cho gia đình tôi buồn khi cháu đang được điều trị.
Nhưng trên mạng xã hội lại xuất hiện thông tin cháu đã phẫu thuật thất bại.
Cùng một số thông tin thiếu kiểm chứng gây hoang mang dư luận.
Gia đình không muốn nói về tình hình của cháu nhiều, nhưng một số trang mạng vẫn đưa tin không chính xác.
Theo chị Huyền Anh, hiện các bác sĩ chưa thông tin cho gia đình cụ thể về tình hình sức khỏe của bé Ngọc A.
Tuy nhiên, tình trạng bệnh của cháu Ngọc A đã có tiến triển.
Ngày hôm qua, các bác sĩ đã tiến hành xét nghiệm nhóm máu của cháu.
Sáng nay bố cháu cũng được xét nghiệm để chuẩn bị sẵn sàng nếu ca mổ được tiến hành.
Người bác ruột cho hay.
Ngoài ra, có tín hiệu vui đó là cháu bắt đầu ăn uống bằng xong ngày ba lần.
Bác sĩ chưa nói điều gì nên gia đình tôi chưa dám chắc 100.
Nhưng có khả năng còn khá hơn một chút, bác sĩ mới gọi cho uống thuốc, ăn thêm bột.
Có lẽ bác sĩ muốn bồi dưỡng cho con có sức khỏe để tiến hành phẫu thuật cho con.
Xin cảm ơn Mạnh Thường Quân cứu giúp cháu.
Cũng trong chiều nay, chị Huyền Anh cùng chồng cũng nhờ luật sư Lê Hồng Hiển.
Người nhận bảo vệ miễn phí cho bé Ngọc Ai chứng kiến việc trao gửi tấm lòng của các nhà hảo tâm.
Đã thông qua tài khoản của vợ chồng chị ủng hộ các cháu.
Tổng số tiền gần 420 triệu đồng.
Tất cả tiền từ tấm lòng hảo tâm giúp đỡ qua tài khoản tôi đều sao kê đầy đủ.
Bàn giao cho ông nội và bố cháu.
Qua đây tôi xin cảm ơn các mạnh thường quân đã quan tâm cháu, đồng hành cùng gia đình cứu giúp cháu.
Hoàn cảnh gia đình cháu rất khó khăn, không những cháu mà còn các chị cháu rất đáng thương.
Chị Huyền Anh nói thêm.
Ông Đỗ Hữu Chức, ông nội cháu Ngọc A xúc động nhắn gửi.
Khi cháu gái chúng tôi xảy ra việc, rất nhiều mạnh thường quân, các cơ quan đoàn thể và cá nhân.
Đã quan tâm, ủng hộ cho cháu rất nhiều.
Giờ tôi chỉ mong cháu tai qua nạn khỏi, được lớn lên làm người.
Để không phụ tấm lòng của mọi người.
Trước đó, Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất tiếp nhận bé Đỗ Ngọc A trong tình trạng nguy kịch.
Chụp X quang cho thấy có đinh trong sọ, tiên lượng rất nặng.
Tuy nhiên, mới đây trên mạng xã hội chia sẻ thông tin bé gái bị người tình của mẹ găm chín cây đinh vào đầu.
Đã được phẫu thuật lấy đinh thành công, sức khỏe cải thiện thu hút sự quan tâm của rất nhiều người.
Vậy thực hư thông tin này ra sao? Mời quý vị hãy cùng theo dõi.
Vụ việc này, những người theo dõi vụ việc.
Đều rất quan tâm đến tình hình sức khỏe của bé từng ngày.
Trước thông tin một số tài khoản xã hội đã chia sẻ thông tin bé A đã được phẫu thuật lấy đinh thành công.
Sức khỏe cải thiện. Thế nhưng, ngay sau đó, báo Dân Trí đã đăng tải bài viết đính chính về vụ việc.
Cụ thể, báo này cho biết, vào sáng 22 tháng 1, người nhà cháu bé DNA khẳng định.
Bé A vẫn đang phải điều trị hồi sức tích cực, chưa thể phẫu thuật.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa Sanpon cũng xác nhận thông tin bé gái được phẫu thuật.
Thành công là không chính xác. Hiện tình trạng cháu bé vẫn đang rất nặng.
Các y bác sĩ khoa hồi sức cấp cứu nhi đang tích cực điều trị hồi sức cấp cứu cho cháu bé.
Trước đó, người nhà bé A chia sẻ, phía bệnh viện không có thông tin nếu tình trạng bé A diễn biến tốt hơn.
Sẽ hội chẩn để mổ lấy dị vật ra cho bé. Phân tích về việc cháu bé bị găm chín cái đinh.
Nhưng nhìn bên ngoài khó phát hiện, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng.
nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai cho hay.
Ngày găm đinh vào đầu tưởng như là không thể bởi sẽ gây ra đau đớn, đầu được hộp sọ cứng bảo vệ.
Tuy nhiên, ở trẻ em thì khác, người ta hay nói đầu trẻ mềm do cấu tạo hộp sọ của bé đang phát triển.
Nên có những đường thóp, đường khớp trên hộp sọ.
Với trẻ khoảng 3 tuổi thì đa số đã liền đường thóp, nhưng vẫn có những trường hợp khớp rạch giữa.
Rạch ngang, xung quanh, hay nói nôm na là khe hở được da đầu, tóc bao bọc.
Nhìn không thấy, nhưng sờ thì có thể cảm nhận được.
Hộp sọ của trẻ không kín hoàn toàn mà có thể có những khe hở, nếu sờ đúng những khe hở đó.
Đinh sẽ vào sâu. Hơn nữa khi chọc đúng những chỗ hở này, trẻ cũng sẽ ít đau.
Với trường hợp bé 3 tuổi, Phó giáo sư tiến sĩ Dũng cho rằng khả năng còn đường thóp là ít.
Nhưng vẫn hoàn toàn có thể.
Ngoài ra, còn có những đường rạch khớp hoàn toàn có thể xuyên đinh qua.
Trong thực tế khi chúng tôi chữa bệnh.
Phải sờ kiểm tra khe hở hộp sọ để chọc kim qua những đường thóp để hút dịch trong não ra ngoài.
Phó giáo sư Dũng nói.
Ngoài ra, trên não bộ mỗi người còn có vùng câm, là những vùng não mà không có biểu hiện ra bên ngoài.
Chọc vào thậm chí không chảy máu, dị vật xuyên qua nếu không dùng lực mạnh.
Thì khó có thể để lại dấu vết.
Theo Phó giáo sư Dũng, việc quan trọng lúc này là các bác sĩ tập trung cứu em bé.
Nếu bé được cứu sống, những di chứng về não bộ chắc chắn sẽ có.
Nhưng cần phải đánh giá.
Các nguy cơ có thể xảy ra như động kinh, trẻ đi lại loạng choạng, phát triển chậm.
Cần được theo dõi khi em bé may mắn qua được nguy kịch.
Liên quan đến tình hình điều trị và chi phí chăm sóc sức khỏe cho cháu gái.
Chị Huyền Anh, bác của bé gái cho biết.
Nhiều ngày nay, khi Ngọc A nhập viện Sanpon Hà Nội điều trị.
Rất nhiều mạnh thường quân tìm đến ủng hộ.
Gia đình chị Huyền Anh cho biết, trân quý điều này.
Song sẽ dừng nhận từ ngày 21 tháng 1.
Chị Huyền Anh nói, chúng tôi đã nhận đủ chi phí điều trị cho con.
Và vẫn đang đủ khả năng lo liệu.
Về phía trợ giúp pháp lý cũng đã có luật sư nhận lời giúp đỡ gia đình.
Chúng tôi cảm ơn và trân trọng tình cảm của mọi người.
Đồng thời trên trang cá nhân của mình, chị Huyền Anh cho biết.
Nếu sau có hướng điều trị và thiếu gia đình sẽ thông báo sau.
Giờ chiều nay, em xin đại diện gia đình đưa sao kê số tiền ủng hộ của mọi người lên.
Qua hai tài khoản của vợ chồng em.
Thay mặt gia đình, em xin cảm ơn tất cả tấm lòng của mọi người.
Nhờ mọi người chia sẻ lên các hội nhóm giúp em với ạ.
Cách đây không lâu, vào lúc 16 h ngày 22 tháng 1.
Bác của cháu N.A cũng đăng lên trang cá nhân đính chính về vụ việc.
Cụ thể, anh Đỗ Hữu Toàn chia sẻ.
Mình xin đính chính là tình trạng của cháu DNA.
Cháu vẫn đang hôn mê và các y bác sĩ vẫn đang tích cực điều trị.
Để mong cháu ngày một tiến triển hơn và được phẫu thuật.
Mong mọi người đừng xem.
Những bài mà họ đăng linh tinh, không đúng để câu view câu like.
Dù mới 3 tuổi, bé gái DNA đã phải chịu thiệt thòi.
Khi bố mẹ ly hôn, phải sống xa bố xa hai chị gái.
Không chỉ vậy, trong thời gian ngắn, bé liên tiếp bị người tình của mẹ bạo hành.
Đỉnh điểm là hành động đóng chính chiếc đinh vào đầu gây phẫn nộ.
Hiện chỉ còn bà nội và bố cháu bé ở nhà.
Còn người ông nội đang túc trực ở bệnh viện Sanpon.
Nơi cháu bé điều trị.
Tiếp chúng tôi, bà Đỗ Thị Lợi là bà nội của cháu bé liên tục khóc.
Nhiều ngày nay bà không ăn uống, thức trắng đêm khi nghĩ về cháu nội.
Còn anh Trung, bố của cháu bé, sự lo lắng luôn thường trực trên khuôn mặt gầy gò.
Mấy ngày nay anh vừa tiếp khách, túc trực điện thoại, vừa chạy đi lo giấy tờ cho con.
Nén nỗi đau, anh Trung cho hay, bé DNA là con út của anh và chị NTL.
Sinh năm 1995, cùng ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Cả hai kết hôn vào tháng 10 năm 2012 và sinh được ba bé gái.
Bé lớn nhất năm nay 8 tuổi, bé thứ hai năm nay 5 tuổi và bé DNA 3 tuổi.
Vợ chồng anh Trung ở với bố mẹ anh Trung sức khỏe yếu nên đi làm thợ xây ở quanh xã.
Còn chị Lời chủ yếu làm ruộng và làm thêm ở xưởng mộc gần nhà.
Tuy không dư giả nhưng cuộc sống cũng đủ ăn, lo cho các con.
Một năm trở lại đây, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, thu nhập của anh Trung có phần giảm sút.
Chị L phải đi làm thêm ở xã bên.
Khi vợ yêu cầu ly hôn, anh Trung từng níu kéo nhưng bất thành.
Tôi không đồng ý ly hôn, cô ấy yêu cầu tòa xử vắng mặt và được quyền nuôi con út.
Còn tôi nuôi hai con gái đầu, anh Trung chia sẻ.
Không bằng lòng với cảnh các cháu thiếu bố thiếu mẹ, chị em phải chia xa.
Vợ chồng bà Lợi từng nhiều lần khuyên nhủ con dâu quay về để nuôi dạy các con nên người.
Nhưng chị L vẫn quyết rời đi theo nhân tình.
Về nhà tôi làm dâu gần chục năm, chị L là người hiền lành.
Chịu khó đi làm thuê trong các xưởng mộc ở xã bên và rất thương con.
Nhưng khoảng một năm trở lại đây, chị L thay đổi tính nết và quyết định ly hôn.
Vợ chồng khuyên nhủ cháu về chăm sóc con cái để con có mẹ có bố cho đỡ thiệt thòi.
Nhưng chị ấy nhất định không nghe, gia đình tôi rất buồn.
Bà Đỗ Thị Lợi, bà nội cháu bé cho biết thêm.
Từ ngày chị L bỏ đi, anh Trung và người thân trong gia đình không thể liên hệ được.
Không biết chị ở đâu.
Muốn gọi điện để ông bà gặp cháu, hai chị trò chuyện với em cũng không được.
Chỉ đến thời gian gần đây, cháu N.A liên tục phải nhập viện do gặp phải một vài tai nạn.
Thì cả gia đình mới được gặp cháu.
Trong căn buồng ẩm thấp, ngổn ngang đồ đạc, bà Lợi liên tục gạt tay lau nước mắt.
Bà bảo, trong ba đứa cháu con của anh Trung, bé N.A là chịu nhiều thiệt thòi nhất.
Con còn nhỏ đã phải chịu cảnh bố mẹ mỗi người một nơi.
Không được hưởng tình yêu thương trọn vẹn, lại thường xuyên bị bạo hành về thể xác.
Chỉ trong mấy tháng trời mà cha tôi đã 4 lần nhập viện.
Một lần do ngộ độc thuốc trừ sâu, một lần do nuốt phải đinh.
Một lần gãy tay phải bó bột và một lần trong mũi có dị vật rất to.
Lần nào mẹ nó cũng chối quanh co, chỉ khi gia đình tôi hỏi bác sĩ thì mới biết sự thật.
Mỗi lần cháu N.A nhập viện, gia đình bà Lợi đều có mặt.
Sau khi ra viện, bà Lợi lại đón cháu về chơi với hai chị và bồi bổ thêm cho cháu bé khỏe lại.
Ở nhà tôi chơi được vài ngày, mẹ cháu lại đến đón.
Mỗi lần chuẩn bị rời nhà ông bà.
Thì cháu lại khóc nói không muốn về ở với mẹ với chú, muốn ở lại nhà ông bà với hai chị.
Nhưng con chị ấy đẻ ra, chúng tôi giữ làm sao được.
Và cứ về với mẹ thì lại xảy ra chuyện phải nhập viện, bà Lợi cho biết thêm.
Một vài lần đầu gia đình bà Lợi chỉ nghĩ đơn giản chắc trẻ con nó chạy nhảy không may gãy tay.
Và không nghi ngờ điều gì bất thường.
Cho đến khi nhận được tin cháu bé được bệnh viện chẩn đoán có 9 chiếc đinh trong đầu.
Gia đình bà ai nấy đều chết lặng đau xót.
Bà Lợi nói trong nước mắt.
Giọng như lạc đi.
Giá mà chúng tôi tỉnh táo hơn và cương quyết giữ cháu ở lại.
Thì cha tôi đã không chịu đau đớn như thế này.
Sao lại có người độc ác hành hạ cháu tôi dã man như vậy?
Kể từ khi xảy ra sự việc, nhà có đông người đến để thăm hỏi.
Hai chị lớn của cháu bé liên tục hỏi bà bố về tình hình sức khỏe của em.
Khi nào thì em được về, khiến ai có mặt ở đó cũng chảy nước mắt.
Thế bà phải tiếp khách, hai cháu rất ngoan.
Cháu lớn tự giác học online, cháu thứ hai tự chơi trong buồng.
Bà Đỗ Thị Hậu vừa là hàng xóm, vừa là người thân của gia đình bà Lợi.
Cũng có mặt từ sáng sớm để nghe ngóng tin tức về cháu bé.
Bà bức xúc nói: "Tôi sống 78 năm rồi, tôi chưa thấy có trường hợp nào như thế này.
Quá tàn nhẫn, tra tấn bé chỉ mới 3 tuổi như là thời Trung Cổ.
Mỗi lần nghĩ đến là tôi lại rùng mình.
Bà Hậu chia sẻ thêm, vợ chồng bà Lợi, ông Chức là người hiền lành chất phác.
Hết lòng vì con vì cháu.
Khi con trai ly hôn, hai ông bà dù tuổi cao vẫn làm.
Đủ nghề để nuôi hai cháu.
Ông Chức vừa nhận làm vườn, vừa làm thợ xây.
Thỉnh thoảng còn đi bẫy chuột bán lấy tiền.
Bà Nguyễn Thị Tình, chi hội trưởng chi hội phụ nữ thôn 2A xã Canh Nậu cho biết.
Vợ chồng bà Lợi rất lành, hiền, tử tế.
Sự việc xảy ra, ai cũng bàng hoàng và xót xa.
Một hai năm gần đây thì tôi không rõ, nhưng trước đây tôi thấy chị L.
Tức mẹ cháu bé rất chịu thương chịu khó, chăm con tử tế.
Nhưng không hiểu từ khi nào chị L lại thay tính đổi nết.
Để con mình đứt ruột đẻ ra, bị như thế này thì đau xót quá.
Chiều nay tôi cũng đi kêu gọi chị em phụ nữ trong xã.
Để quyên góp ủng hộ thêm để chữa chạy cho cháu.
Theo thông tin mới nhất, hiện tình trạng của cháu bé N.A.
Vẫn đang rất nặng và đang phải thở máy.
Cháu bé đang được các y bác sĩ nỗ lực điều trị hồi sức tích cực.
Tại khoa hồi sức cấp cứu nhi.
Bác sĩ Trần Liên Hương, phó giám đốc Bệnh viện Đa khoa Sanpon.
Trao đổi với Dân Trí.
Theo người nhà của bé N.A, phía bệnh viện có thông tin cho gia đình.
Là dị vật trong đầu cháu bé đã gây hiện tượng viêm mủ.
Các bác sĩ đang tích cực điều trị, nếu tình trạng bé A diễn biến tốt hơn.
Sẽ hội chẩn để mổ lấy dị vật ra cho bé.
Người nhà bé A chia sẻ, hy vọng rằng cháu đã nhiều lần vượt qua.
Các trận thập tử nhất sinh thì lần này may mắn sẽ đến.
Tuy nhiên, tình trạng của bé đang rất nặng.
Gia đình chúng tôi đều đã chuẩn bị tâm lý cho tình huống xấu nhất.
Chúng tôi xin được đính chính những thông tin liên quan đến việc bé.
Đã được phẫu thuật hoàn toàn là tin giả, fake news.
Hiện tại, N A đang trong tình trạng hôn mê.
Các y bác sĩ vẫn đang tích cực điều trị.
Hiện tại, gia đình đã chuẩn bị tâm lý cho những tình huống xấu nhất.
Khi N.A không qua khỏi.
Chúng ta hãy cùng cầu nguyện và mong một phép màu nào đó sẽ đến với em.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại.